Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 94 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2024.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Đã gửi điện mừng tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nội dung điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào có đoạn viết là.
Người đồng chí anh em thân thiết, Đảng Nhân dân Cách mạng Lào nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu.
Và thắng lợi to lớn, toàn diện mà Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam đã đạt được trong 94 năm qua.
Và coi đây là những bài học quý báu, nguồn cổ vũ to lớn đối với sự nghiệp bảo vệ và xây dựng phát triển đất nước của Lào.
Chúng tôi luôn tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo sáng suốt và tài tình của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, nhân dân Việt Nam anh em sẽ tiếp tục giành được nhiều thắng lợi to lớn mới.
To lớn hơn nữa, xây dựng Việt Nam trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại, hoàn thành mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng và văn minh.
Cũng nhân dịp này, điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia có đoạn viết.
Đảng Nhân dân Campuchia tin tưởng chắc chắn rằng dưới sự lãnh đạo đúng đắn và sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu, nhân dân Việt Nam sẽ tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới, to lớn hơn.
Trong việc thực hiện nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đảng Nhân dân Campuchia chúc Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam thành công trong việc phát triển đất nước.
Để hoàn thành mục tiêu trở thành nước phát triển có thu nhập cao vào năm 2045.
Nhân dịp này, đồng chí Thong Sa Vẳn, Phong Vi Hẳn, Ủy viên Trung ương Đảng, trưởng ban đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng.
Gửi điện mừng tới đồng chí Lê Hoài Trung, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.